Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 15 giờ chiều nay.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 và RON 95 tăng thêm 300 đồng một lít và giá dầu diesel tăng 383 đồng một lít.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tăng lên mức tối đa 19.911 đồng một lít, xăng RON 953 có mức giá mới là 21.477 đồng một lít.
Dầu diesel có giá bán không cao hơn 18.069 đồng một lít, dầu hỏa có giá tối đa 16.559 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3.5 S giá bán không cao hơn 14.916 đồng một kg.
Liên Bộ cho biết, nguyên nhân khiến giá xăng dầu đồng loạt tăng đến từ việc giá xăng thành phẩm bình quân tại thị trường Singapore.
Thị trường nhập khẩu xăng dầu chính của Việt Nam tăng mạnh.
Cụ thể, giá xăng RON 92 bình quân đã tăng 2,5.
Và giá xăng RON 95 đã tăng 2,668 đô la Mỹ một thùng.